Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong trong tư thế treo cổ trong nhà, thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Nạn nhân là một thanh niên 24 tuổi, ngụ tại ấp Sóc Rung, huyện xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 30 tháng 5, người thân đến nhà người thanh niên này ở ấp Sóc Rung, xã Lộc Phú nhưng không thấy cửa ngoài bị khóa.
Khi lại gần thì mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Người này đã tìm chìa khóa dự phòng để mở cửa vào trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong trong tư thế treo cổ.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.